Tối ngày 9 tháng 11, trên phố đi bộ Hồ Gươm, Đại sứ quán Anh và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp tổ chức chuỗi sự kiện lễ hội Anh Quốc Inspire Me 2000.
Năm 2018 là năm kỷ niệm 45 năm chính thức thiết lập mối quan hệ ngoại giao Việt Nam Vương quốc Anh và 25 năm hoạt động của Hội đồng Anh tại Việt Nam.
Để đánh dấu thời điểm ý nghĩa này, Đại sứ quán Anh tại Việt Nam phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức chuỗi sự kiện Inspire Me 2018 trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, thương mại, khoa học giáo dục, văn hóa du lịch.
Đây là cơ hội để người dân được hòa mình vào không khí lễ hội Anh Quốc ngay giữa lòng Hà Nội.
Việc tham gia đông đảo đơn vị trên nhiều lĩnh vực và lễ hội sẽ thể hiện một Vương quốc Anh sáng tạo, năng động và đem tới nhiều cảm hứng.
Mặc dù hôm nay trời mưa to.
Nhưng tôi rất vui mừng khi thấy rất nhiều người dân Hà Nội vẫn nhiệt tình hưởng ứng lễ hội.
Với ba chủ đề sáng tạo, bình đẳng giới và nói không với đồ nhựa dùng một lần.
Lễ hội Anh Quốc năm nay sẽ có sự tham gia của 56 gian hàng đến từ các công ty của Anh thuộc các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, công nghệ, khoa học, thời trang và thương mại.
Theo đó, nhiều hoạt động sẽ được diễn ra trong 3 ngày như thưởng thức những thức uống, món ăn mang đậm chất Anh với 11 gian hàng ẩm thực.
Giao lưu tham gia các trò chơi ngoài.
Trời cùng gia đình với 16 gian hàng trưng bày đến từ các tổ chức phi lợi nhuận về các dự án bảo vệ động vật hoang dã.
Trình diễn thời trang ngoài trời, chiếu phim ngoài trời, triển lãm ảnh phong cảnh và văn hóa Anh Quốc.
Trao đổi cùng các diễn giả về các chủ đề công nghệ khoa học, văn hóa xã hội, tham gia các hoạt động vẽ mặt, giải đố.
Truy tìm kho báu, check in với tàu điện ngầm và bốt điện thoại đỏ của Anh.
Chiêm ngưỡng công trình đồng hồ Big Ben được làm bằng tăm giang cao 1,8 mét tại gian hàng của Đại sứ quán Anh.